Cộng đồng dân tộc Xa Phó hay còn gọi là Phù Lá, cư trú tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thời gian qua, với sự phát triển mạnh mẽ của nền văn hóa hiện đại, nhiều nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc Xa Phó đang bị mai một dần.
Việc bảo tồn lưu giữ được những nét đẹp văn hóa của cộng đồng này đang trở thành một nhiệm vụ cấp bách của địa phương.
Bà Đặng Thị Lan ở thôn 6, xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên chỉ còn duy nhất một bộ váy áo truyền thống.
Theo bà Lan, bộ váy áo này là bà được thừa hưởng lại của ông cha và đã có tuổi đời trên 100 năm.
Bộ váy áo này được thiết kế khá đặc biệt, sử dụng chất liệu vải bông, sợi lanh, thổ cẩm được thêu dệt những hoa văn tinh tế.
Cùng với những hoa văn được trang trí bằng hạt cườm hay còn có tên gọi là hạt tràm.
Theo thời gian, chất liệu công cụ dệt để làm ra những bộ trang phục này bị mất dần và để sản xuất được một bộ váy áo truyền thống là rất khó khăn.
Quần áo này do ông cha mình để lại lâu lắm rồi.
Đến bây giờ mình cùng một số gia đình khác cũng chỉ biết bảo quản để sử dụng và để giữ gìn lại cho con cháu sau này.
Vật liệu làm ra váy áo này bây giờ hiếm lắm, do những cây quả để làm không còn nữa, các phụ kiện trang trí cũng không có để làm.
Không chỉ trang phục mà nhạc cụ sáo mũi hay còn gọi là cúc kệ là một loại nhạc cụ của đồng bào Xa Phó.
Qua thời gian loại nhạc cụ này bị mai một, hiện nay ở xã Châu Quế Thượng, duy nhất nghệ nhân dân gian Đặng Thị Thanh là người có thể làm và thổi được loại sáo này.
Chúng tôi bây giờ thì tôi là nghệ nhân dân gian Việt Nam thì tôi cũng cố gắng để khôi phục lại cái nét văn hóa độc đáo của người dân tộc Xá Phó, là dân tộc ít người nhất trên Yên Bái.
Tôi cũng dạy các cháu múa xòe và thổi sáo mũi là cái truyền thống độc đáo.
Nhất cái sáo mũi này là độc đáo nhất của người dân tộc Xá Phó chúng tôi.
Theo thống kê của huyện Văn Yên, thì cộng đồng dân tộc Xa Phó hiện có 350 hộ với hơn 1.000 khẩu cư trú tập trung ở thôn 5, 6, 7 tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên.
Chủ yếu sống bằng canh tác lúa nước, trồng rừng và một số loại cây con khác.
Trước nguy cơ mai một về các giá trị văn hóa, thực hiện đề án theo quyết định 2086 của Chính phủ về hỗ trợ phát triển kinh tế.
Xã hội các dân tộc thiểu số rất ít người giai đoạn hai nghìn.
Ban dân tộc tỉnh đang xây dựng kế hoạch nhằm triển khai hiệu quả đề án này.
Ban dân tộc cũng đã chủ động đưa ra các nội dung, giải pháp để thực hiện trong thời gian tới.
Thứ nhất là sẽ hỗ trợ học tiếng dân tộc.
Nội dung thứ hai là sẽ bảo tồn cái kiến trúc văn hóa truyền thống của dân tộc Phù Lá.
Nội dung thứ tư, phục dựng các lễ hội truyền thống của đồng bào.
Với việc thực hiện đề án này sẽ góp phần nâng cao duy trì bản sắc của bà con dân tộc Xa Phó không bị mai một.